Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã chủ trì tiệc chiêu đãi trọng thể nhân dịp kỷ niệm 72 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và Hà Nội.
Các vị đại sứ, đại biện, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Phát biểu ý kiến chào mừng, thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chân thành cảm ơn.
Và mong tiếp tục nhận được những tình cảm tốt đẹp, sự ủng hộ quý báu, hợp tác hiệu quả của chính phủ.
Nhân dân, các quốc gia, tổ chức quốc tế, khu vực và các đối tác bạn bè quốc tế.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam luôn nỗ lực cùng cộng đồng quốc tế phấn đấu vì một thế giới không có chiến tranh.
Nhân loại không còn đói nghèo, cùng nhau phát triển phồn vinh, thịnh vượng.
Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn tin tưởng rằng một nước Việt Nam hòa bình, ổn định, thịnh vượng và tiếp tục đổi mới mạnh mẽ.
Sẽ luôn là người bạn chân thành, đối tác hợp tác tích cực, tin cậy, trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Thế giới của chúng ta đang biến đổi nhanh chóng, cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang làm biến đổi phương thức.
Tạo ra của cải vật chất và thay đổi cuộc sống của người dân trên thế giới.
Thế giới cũng đang phải đối mặt với những thách thức về sự quay lại của chủ nghĩa bảo hộ.
Về an ninh năng lượng, nguồn nước, chủ nghĩa khủng bố, biến đổi khí hậu và ngay tại khu vực châu Á.
Một số điểm nóng diễn biến rất phức tạp, đe dọa hòa bình và ổn định.
Từ trong lắng sâu những đau thương mất mát của các cuộc kháng chiến.
Người dân Việt Nam thấu hiểu sâu sắc giá trị của hòa bình.
Chúng tôi luôn nỗ lực cùng cộng đồng quốc tế phấn đấu vì một thế giới không có chiến tranh.
Nhân loại không có đói nghèo, cùng nhau phát triển phồn vinh.
Thủ tướng nêu rõ, phát huy truyền thống 72 năm thành lập nước.
Năm nay là năm thứ hai, chúng tôi tiếp tục nỗ lực xây dựng chính phủ kiến tạo.
Phát triển liêm chính, hành động phục vụ nhân dân.
Tuy còn rất nhiều khó khăn nhưng bằng nỗ lực của mình và sự giúp đỡ của nhiều quốc gia.
Tổ chức và bạn bè quốc tế, chúng tôi đã đạt được nhiều thành quả đáng ghi nhận.
Hiện nay, chúng tôi đang tập trung thực hiện những giải pháp đột phá và hành động quyết liệt.
Trong chỉ đạo điều hành.
Suất, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Phấn đấu cao nhất, bảo đảm mục tiêu tăng trưởng và phát triển hiệu quả.
Bền vững, bao trùm, phát huy dân chủ, tăng cường kỷ luật, kỷ cương, phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Thực hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình.
Việt Nam đang chủ động đẩy mạnh hợp tác, hội nhập với cộng đồng quốc tế.
Nỗ lực xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết, đồng thuận và tăng cường vai trò trung tâm của mình.
Đặc biệt, Việt Nam đang phấn đấu thực hiện tốt vai trò chủ nhà của năm.
2017 với mục tiêu thúc đẩy hội nhập liên kết khu vực.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng đã chân thành cảm ơn.
Và mong tiếp tục nhận được những tình cảm tốt đẹp, sự ủng hộ quý báu, hợp tác hiệu quả của chính phủ.
Nhân dân các quốc gia, các tổ chức quốc tế, khu vực và các đối tác bạn bè quốc tế.
Thủ tướng mong muốn đại diện các quốc gia và tổ chức quốc tế sẽ tiếp tục phát huy vai trò đặc biệt của mình.
Và là nhịp cầu thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác với Việt Nam.